Lái xe khó khăn hơn khi điều khiển phương tiện nên dễ gây ra các vụ tai nạn nghiêm trọng.
Tuyến tỉnh lộ 264 huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, đấu nối giữa quốc lộ 37 với huyện Định Hóa là nơi có nhiều mỏ than nằm dọc trên tuyến.
Vì vậy hoạt động của các xe tải tại khu vực này rất nhộn nhịp.
Chiếc xe này đang trên đường chạy từ mỏ nguyên liệu ra, khi gặp lực lượng chức năng ngay lập tức quay đầu.
Cảnh sát giao thông đã phải truy đuổi và kiểm tra xử lý.
Và kết quả, chiếc xe vi phạm lỗi cơi nới thành thùng. Cái thành thùng em thì là lái thuê, chứ còn cái cơi nới đấy là do chủ xe người ta ấy từ bao giờ, còn em chỉ biết nhận xe đi lái thuê thôi. Vì mình đi lái thuê này thì mình không có cái biết là cái thành thùng này người ta.
Không biết, không rõ xe đã cơi nới thành thùng hay chở quá tải.
Đó là câu trả lời chung của các lái xe nhằm trốn tránh trách nhiệm.
Trước thực trạng nhức nhối trong công tác kiểm soát tải trọng phương tiện trên địa bàn.
Công an huyện Đại Từ đã mở đợt tuần tra kiểm soát toàn diện, huy động sự vào cuộc của lực lượng liên ngành.
Bao gồm cảnh sát giao thông, quản lý thị trường và cơ quan thuế nhằm kiểm soát chặt chẽ từ nguồn gốc xuất xứ hàng hóa đến tải trọng lưu thông.
Việc yêu cầu các chủ doanh nghiệp, chủ phương tiện vận tải ký cam kết không chở quá tải trọng.
Chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ và các quy định của pháp luật liên quan đến việc tham gia giao thông sẽ góp phần đẩy lùi tai nạn giao thông.
việc yêu cầu các chủ doanh nghiệp chủ phương tiện vận tải ký cam kết không trở quá tải trọng

Cơi nới thành thùng và không uống rượu bia và dùng chất kích thích.
Cùng với việc tuyên truyền cho lái xe, chủ phương tiện, doanh nghiệp về pháp luật an toàn giao thông.
Thì việc phối hợp trong công tác thông tin để xử lý triệt để vi phạm cũng rất quan trọng.
Chúng tôi cũng đã tham mưu để ban an toàn giao thông các xã thị trấn phối hợp cùng với công an huyện Đại Từ.
Trong việc thông tin kịp thời khi người dân có ý kiến phản ánh hoặc các xã, thị trấn nhận được thông tin.
Liên quan đến phương tiện vận tải hàng hóa có dấu hiệu chở hàng vượt quá tải trọng.
Thì kịp thời thông tin đến đường dây nóng của công an huyện Đại Từ, đến lực lượng cảnh sát giao thông.
Và chúng tôi phối hợp kịp thời để xử lý, bắt giữ và xử lý nghiêm các trường hợp theo quy định.
Tăng cường các biện pháp kiểm tra xử phạt đối với hành vi chở hàng quá tải không chỉ bảo đảm an toàn.
Cho người tham gia giao thông mà còn góp phần bảo vệ cầu đường, hạ tầng giao thông đường bộ.
và góp phần lành mạnh hóa thị trường vận tải hàng hóa.
Chủ đề năm an toàn giao thông 2020 là đã uống rượu bia không lái xe.
Nghị định 100 của Chính phủ quy định mức xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Và đường sát rất cao đối với người điều khiển phương tiện có nồng độ cồn.
Cùng với đó, nhiều hình thức tuyên truyền liên tục được đưa đến với người dân.
Đã mang lại nhiều hiệu quả tích cực.
Tôi tham gia giao thông thì tuân thủ cái luật lệ giao thông đã.
Trước hết là phải đảm bảo cho bản thân mình và đảm bảo cho xã hội.
Cho nên là tôi khi tham gia giao thông thì tôi tuyệt đối không bao giờ tôi được uống bia, uống rượu.
Theo báo cáo của Công an huyện Đại Từ, từ đầu năm 2020 đến nay.
Địa phương này đã xử lý hơn 3.000 trường hợp vi phạm về.
An toàn giao thông, trong đó có hơn 100 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Đặc biệt, trong 7 ngày Tết Nguyên đán năm 2024.
Không ghi nhận vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng nào trên địa bàn.
Kết quả trên chính là động lực để lực lượng chức năng tiếp tục nỗ lực trong công việc.
Chúng tôi tổ chức tuần kiểm soát là 24/7, 7 ngày liên tục.
Và ngoài cái giờ hành chính thì chúng tôi tăng cường làm vào những cái giờ như là giờ buổi trưa.
Buổi tối, rồi thậm chí là tuần tra kiểm soát ban đêm.
Chính vì vậy thì thực sự ra là với cái cường độ.
Công việc như vậy thì cán bộ chiến sĩ cũng rất là vất vả.
Tuy nhiên thì lãnh đạo và chỉ huy đội thì luôn luôn động viên.
Quyết tâm thực hiện hoàn thành những nhiệm vụ Đảng, Nhà nước giao cho ngành công an.
Trong đó công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn huyện.
Cuối năm, nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Hoạt động vận tải hành khách cũng trở nên sôi động.
Mật độ phương tiện gia tăng, nhiều loại xe dù bến cóc xuất hiện.
Hành khách chở chung với hàng hóa.
Vì vậy nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông rất cao.
Để kịp thời kiểm soát tình hình.
Tỉnh Thái Nguyên đã đưa ra nhiều giải pháp kiểm soát hoạt động vận tải hành khách.
Là doanh nghiệp vận tải hành khách lớn nhất của tỉnh Thái Nguyên.
Với hơn 400 phương tiện vận tải và gần 500 tài xế.
Công ty này quy định các xe phải thường xuyên thực hiện bảo dưỡng định kỳ.
Bảo đảm khi xe xuất phát phải an toàn.
Ngoài ra, công ty đã tổ chức ký cam kết với lái xe.
Bảo đảm an toàn, tuân thủ quy định luật pháp khi tham gia giao thông.
Cái cam kết đó cũng đã thể hiện lên những tinh thần.
Và trong đó có những sự cái công tác tuyên truyền của doanh nghiệp đến cái đội ngũ lái xe.
Thường xuyên để làm sao đó.
Cái việc mà tham gia giao thông ấy, nó phải đảm bảo an toàn.
Thứ nhất là đảm bảo an toàn cho hàng khách.
Và đảm bảo an toàn cho những người tham gia giao thông.
Thì đây nó là một cái tiêu chí mà công ty chúng tôi thường làm.
Ngoài ra, nhiều doanh nghiệp vận tải đã ứng dụng các nền tảng công nghệ.

Cận khách hàng, tạo sự thuận lợi cho hành khách.
Đồng thời, đây cũng là kênh thông tin quan trọng để nâng cao chất lượng phục vụ.
Hành khách, giám sát an toàn của công ty.
Có thể kiểm tra và phản ánh chất lượng phục vụ trên mỗi chuyến xe.
Để đảm bảo an toàn giao thông.
Thì chúng tôi còn có cả xây dựng một cây BI về tốc độ.
Tức quản lý tốc độ ở cái bộ phận quản lý an toàn giao thông của doanh nghiệp.
Và chúng tôi cũng đã thường xuyên báo cáo hàng tuần.
Và chấn chỉnh đối với đội ngũ lái xe.
Về cái việc từ tốc độ, từ công tác vận hành.
Từ những cái camera giám sát.
Để phát hiện ra những cái hành xử, những hành vi của người lái xe khi tham gia giao thông.
Từ những giải pháp quyết liệt, đồng bộ.
Tình hình trật tự an toàn giao thông tỉnh Thái Nguyên.
Trong 11 tháng đầu năm 2020 đã đạt được những kết quả tích cực.
Trong những ngày cuối năm, với tinh thần nỗ lực.
Tình hình trật tự an toàn giao thông của tỉnh Thái Nguyên.
Có thể kéo giảm tai nạn giao thông trên cả ba tiêu chí đến 10% như mục tiêu đề ra.
Nhìn chung là các doanh nghiệp lớn thì trên địa bàn thì đều rất là ủng hộ và hợp tác.
Còn những cái doanh nghiệp vận tải nhỏ, những cái doanh nghiệp tư nhân.
Cũng có những cái lúc mà chúng tôi cũng cần phải có cái tăng cường.
Chúng tôi tiếp tục sẽ triển khai một cách rất quyết liệt và cố gắng.
Chúng tôi cũng tăng cường công tác cưỡng chế xử phạt.
Không có vùng cấm.
Đối với cái hành vi này.
Thưa quý vị và các bạn, có thể nói năm 2020 thì có rất nhiều những giải pháp đồng bộ và quyết liệt.
Được chính phủ cùng với các ban ngành đưa ra để kéo giảm tai nạn giao thông trên cả ba tiêu chí.
Và với Thái Nguyên thì giải pháp này cũng đã được thực hiện một cách quyết liệt.
Để mang lại những kết quả tích cực.
Cùng bàn về những kết quả đạt được cũng như những giải pháp thực hiện.
Trong dịp cuối năm để kéo giảm tai nạn giao thông.
Góp phần bình yên trên những cung đường thì chúng tôi đã.
Cuộc phỏng vấn ông Trần Văn Long, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Thái Nguyên.
Phó trưởng Ban An toàn giao thông của tỉnh.
Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.
Thưa ông, kết quả tích cực trong công tác kéo giảm tai nạn giao thông trong suốt thời gian vừa qua.
Ông đánh giá là chúng ta thực hiện được là đến từ những nguyên nhân nào?
Thực hiện cái kế hoạch đảm bảo trật tự an toàn giao thông từ đầu năm thì nhiều cái giải pháp đã được triển khai đồng bộ.
Thứ nhất là toàn bộ các hệ thống những người dân là học sinh, sinh viên.
Người là công nhân lao động, rồi là đối tượng cán bộ công chức nhà nước.
Rồi là các cái cơ quan đơn vị, nói chung là đã được các cái cơ quan ban ngành.
Cũng như là từ đến ban an toàn giao thông các huyện cấp xã đã thực hiện rất nhiều các cái nội dung.
Đồng thời với đó thì cái công tác tuyên truyền và trực tiếp bằng hình ảnh, bằng những cái hoạt động thiết thực.
Nên là người dân mà khi mà.
Được tiếp xúc với những cái nội dung đó thì sẽ nhận thức được nó rõ ràng hơn.
Thực hiện cái nghị định 100 của chính phủ thì phải nói là cũng đã có một cái tác động rất là tích cực.
Cũng là cái thời điểm mà khi mà chính phủ ra cái nghị định này nó cũng hết sức là phù hợp, đúng thời điểm.
Cho nên là trong cái dịp trước Tết và sau Tết đầu năm 2000.
Tình trạng là uống rượu bia, say rượu là điều khiển xe phương tiện cơ giới là đã được hạn chế rất nhiều.
Trong dịp cuối năm thì dự báo là lượng người và phương tiện tham gia giao thông sẽ gia tăng đột biến.
Đặc biệt là với tỉnh Thái Nguyên.
Vậy thì Ban An toàn giao thông của tỉnh đã có những kế hoạch và giải pháp, chương trình hành động như thế nào?
Để có thể đảm bảo được an toàn giao thông trên tất cả những cung đường vào dịp này thưa ông?
Cũng phải đánh giá là trong cái dịp cuối năm.
Các cái hoạt động kinh doanh thương mại cũng như hoạt động vận tải sẽ có những diễn biến là hết sức phức tạp.
Thì Ban An toàn giao thông tỉnh Thái Nguyên cũng đã tập trung chỉ đạo xây dựng kế hoạch.
Cũng như là chỉ đạo các cơ quan chức năng chuyên môn của tỉnh.
Thực hiện tốt các cái nội dung liên quan đến vấn đề là như công tác tuyên truyền.
Các đối tượng, người dân, các doanh nghiệp vận tải khi mà tham gia giao thông trong các dịp cuối năm.
Cũng như là phải có cái kế hoạch để chuẩn bị các cái phương án khi mà chúng ta thực hiện trong cái dịp lễ Tết này.
Có cái nhu cầu là tăng cao.
Đồng thời với đó thì cũng đã chỉ đạo các ngành chuyên môn như là ngành công an.
Thực hiện cái việc mà lập các cái kế hoạch tuần tra kiểm soát.
tăng cường thực hiện các cái kế hoạch tuần tra kiểm soát
Hiện là giám sát vào các cái nội dung.
Ví dụ như là việc mà phóng nhanh vượt ẩu cũng như là chở hàng quá quy định.
Cũng như là cái việc mà dịp Tết thì thường có cái tình trạng uống rượu bia.
Và khi đã uống rượu bia thì không tham gia lái xe.
Đấy là cũng là một nội dung, cũng như là các nội dung khác như vấn đề đi đúng làn đường, phần đường.
Và cái đảm bảo là hạn chế phóng nhanh.

Ngoài ra thì chúng tôi cũng đang tăng cường các cái biện pháp.
Rà soát các cái tuyến đường giao thông là có cái việc mà sửa chữa bảo dưỡng.
Duy tu bảo dưỡng thì thực hiện cái việc mà đảm bảo các giao thông êm thuận.
Để giúp cho người dân trong cái dịp Tết này đi lại êm thuận hơn.
Với rất nhiều các khu công nghiệp mà hoạt động trên địa bàn của tỉnh.
Thì chắc chắn là lượng công nhân tham gia giao thông trong dịp này về quê ăn Tết.
Cũng như quay trở lại làm việc sau dịp nghỉ lễ Tết sẽ tăng rất là nhanh.
Chúng ta sẽ có những cái giải pháp cụ thể như thế nào để có thể đảm bảo an toàn?
Cho một lượng nhân lực không hề nhỏ này của tỉnh Thái Nguyên thưa ông?
Đối với Thái Nguyên thì có một lượng lớn các cái công nhân trong các cái khu công nghiệp.
Với trên 100.000 lao động nên cái nhu cầu đi lại rất là lớn.
Thường xuyên hàng ngày thì có tầm cỡ khoảng 500 đến 700 lượt xe khách, ô tô.
Để chở phục vụ công nhân.
Đồng thời với đó thì cái lượng các cái phương tiện giao thông khác như là xe gắn máy.
Là có một cái số lượng rất là lớn.
Thường xuyên liên tục vận hành trên đường.
Chính vì đó mà cái việc.
Mà tuyên truyền cũng như là đảm bảo giao thông đối với các đối tượng này.
Chúng tôi cũng hết sức quan tâm.
Cái kế hoạch đảm bảo an toàn giao thông dịp Tết thì đã có cái chỉ đạo rất rõ.
Thứ nhất là đối với các khu công nghiệp thì sẽ bố trí động viên các doanh nghiệp.
Cũng như là các cái tổ chức tài trợ sẽ bố trí những chuyến xe tình nghĩa.
Để giúp cho công nhân có cái điều kiện để về quê.
Đồng thời với đó thì các cái công ty mà có cái công nhân lao động ở các tỉnh xa.
Thì đều là bố trí xe đưa đón.
Tập trung tại các cái nhà ga, bến tàu, bến xe khách là tăng cường cái lượng xe.
Vào các cái trường học trên địa bàn tỉnh.
Vì Thái Nguyên cũng là một cái địa bàn mà có rất nhiều học sinh sinh viên.
Sẽ trực tiếp liên hệ với các nhà trường.
Để thực hiện việc đưa đón học sinh, sinh viên của các tỉnh về quê ăn Tết an toàn.
Cùng thời với đó thì sẽ đón trở lại sau Tết theo cái kế hoạch của các nhà trường.
Cũng như của công nhân của các công ty trên địa bàn.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Và xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
chương trình giao thông kết nối của truyền hình nhân dân
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.